Thưa quý vị, thời gian gần đây, trên địa bàn huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai liên tiếp xảy ra hai vụ án giết người mà thủ phạm đều có biểu hiện của bệnh tâm thần.
Đau lòng hơn, nạn nhân chính là những người thân trong gia đình của các đối tượng gây án này.
Chưa có kết luận chính thức của cơ quan giám định bệnh tâm thần đối với các đối tượng trên.
Song các vụ án liên quan tới bệnh tâm thần đã và đặt ra nhiều thách thức đối với các cơ quan chức năng và gây hoang mang dư luận.
Sau đây là phản ánh của phóng viên INTV tại Gia Lai.
5 giờ ngày 7 tháng 3 năm 2016, Puin Kin, trú tại xã Ia Khai, huyện Ia Grai, đã sát hại vợ là chị Roma Piek.
Tại cơ quan điều tra, Kin khai nhận vì thấy chị Pich đang ôm một người cùng làng tên là Ksobim.
Ở vườn điều, Kin đã dùng cây gỗ đánh mạnh liên tiếp ba cái vào đầu vợ, làm chị Bích gục tại chỗ.
Tuy nhiên, qua điều tra, cơ quan công an xác định Puikin bị hoang tưởng vì thời điểm xảy ra vụ việc.
Anh Bim hoàn toàn không xuất hiện ở vườn điều.
Sau khi mẹ mất, cha vào trại giam, ba đứa con của cặp vợ chồng này trở nên bơ vơ.
Phải đến nương tựa tại nhà người quen là chị Roma Blam ở cùng làng.
Đến nay, các em vẫn chưa hết hãi hùng vì cái chết của mẹ.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Gia Lai đã đề nghị khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Roma Nho, 17 tuổi, trú tại làng Bang, xã Ia Chía, huyện Iagrai về hành vi giết người.
Đồng thời đang làm hồ sơ trưng cầu giám định tình trạng tâm thần của bị can.
Trước đó vào khoảng 0 giờ 45 phút ngày 12 tháng 5, trong khi cả gia đình đang ngủ.
Roman Nho cầm dao vào phòng ngủ đâm bố ruột là ông Puin Uôn.
Khiến ông Nguồn tử vong trên đường đi cấp cứu.
Theo điều tra ban đầu của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Hai đối tượng trong vụ án trên thường xuyên uống rượu, có biểu hiện hoang tưởng, trầm cảm.
Thực tế cho thấy một số gia đình có người có biểu hiện tâm thần hoang tưởng.
Đã không đưa người thân đi khám chữa bệnh mà tự chạy chữa ở nhà.
Đó thực sự là ẩn họa đối với chính gia đình họ và xã hội.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn huyện trong thời gian vừa qua nổi lên một số vấn đề.
Liên quan đến các đối tượng vi phạm pháp luật thì có cái dấu hiệu của cái bệnh tâm thần.
Để tránh các trường hợp đáng tiếc xảy ra thì cơ quan công an cũng mong những gia đình.
Có cái trường hợp mà có cái dấu hiệu như thế thì cũng phối hợp với chính quyền địa phương.
Thứ nhất, có cái phương hướng quản lý và có cái phương hướng quản lý các cái trường hợp như thế và đồng thời đưa các cái trường hợp đó đi chữa bệnh.
Không chỉ riêng tại huyện Iagrai.
Thời gian qua trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Xảy ra nhiều vụ án nghiêm trọng liên quan đến người có biểu hiện bị bệnh tâm thần.
Trong khi các cơ quan ban ngành và chính quyền địa phương đang tìm hướng giải quyết.
Về vấn đề quản lý, chăm sóc sức khỏe.
Thiết nghĩ những người có biểu hiện tâm thần cần được gia đình giám sát chặt chẽ.
Và có sự quan tâm của cả cộng đồng, góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự tại địa phương.